Kính thưa quý vị, chuyển sang tin tức về phòng chống dịch.
Đến sáng nay ngày 24 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh đã có trên 2.000 bệnh nhân Covid-19.
Đang điều trị tại các bệnh viện.
Và trước tình hình trên, thành phố Hồ Chí Minh lên phương án chuẩn bị 5.000 giường bệnh.
Theo đó, ngoài 9 bệnh viện với quy mô 3.500 giường đang tiếp nhận điều trị bệnh nhân mắc Covid-19 trên địa bàn.
Ngành y tế tiếp tục tạm chuyển đổi công năng của bệnh viện huyện Bình Chánh với quy mô 500 giường.
Và Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức với quy mô 1.000 giường.
Trở thành những bệnh viện chuyên tiếp nhận điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Nâng tổng số giường điều trị COVID-19 trên địa bàn tp hcm lên 5 giường.
Sở Y tế tp hcm phân công Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Hỗ trợ nhân lực chuyên khoa nhiễm và bệnh viện Nguyễn Tri Phương.
Hỗ trợ nhân lực chuyên khoa hồi sức cấp cứu cho bệnh viện điều trị covid mười chín Bình Chánh.
Bệnh viện điều trị Covid 19 Bình Chánh có quy mô 500 giường.
Bao gồm cả giường trẻ em với 20 giường hồi sức.